Thực hiện chỉ thị số 24 của Thủ tướng Chính phủ về đẩy mạnh phát triển nguồn nhân lực có kỹ năng nghề.
Góp phần tăng năng suất lao động và nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Ngày hôm nay, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức lễ khai mạc kỳ thi Kỹ năng nghề quốc gia năm 2019.
Đồng thời công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về Ngày Kỹ năng lao động Việt Nam.
Tới dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Kỳ thi kỹ năng nghề quốc gia lần thứ 11 có 34 nghề được tổ chức thi.
Trong đó có 31 nghề chính thức và 3 nghề trình diễn.
Thời gian thi chính thức trong 3 ngày, mùng 5, mùng 6 và mùng 7 tháng 10.
Kỳ thi đã thu hút 505 thí sinh đến từ 50 đoàn đăng ký dự thi từ các tỉnh, thành phố, bộ ngành, tập đoàn, hiệp hội, tổng công ty.
Tại lễ khai mạc, ban tổ chức cũng vinh danh trao thưởng bằng khen của Thủ tướng cho các thí sinh xuất sắc.
Đạt giải cao tại các kỳ thi kỹ năng nghề ASEAN và thế giới.
Đồng thời công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ về ngày kỹ năng lao động Việt Nam là ngày 4 tháng 10.
Với tinh thần kêu gọi cộng đồng trong nước hưởng ứng và ủng hộ phát triển kỹ năng lao động.
Bằng các hành động cụ thể để nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam.
Góp phần nâng cao năng suất, hiệu quả lao động và năng lực cạnh tranh quốc gia.
Bên cạnh đó cũng là khích lệ tinh thần học tập, rèn luyện suốt đời, nâng cao kỹ năng.
Trình độ của học sinh, sinh viên và người lao động, tôn vinh và khẳng định vị thế.
Quan trọng của người lao động có kỹ năng, nhất là người lao động có tay nghề cao, kỹ năng nghề nghiệp xuất sắc, thúc đẩy sự đồng hành, gắn kết của nhà nước, nhà trường.
Nhà doanh nghiệp và toàn xã hội trong phát triển kỹ năng cho người lao động.
Thích ứng với bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế.